Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã chủ trì tổ chức Ngày hội Doanh nghiệp Công nghệ Thông tin và Trí tuệ Nhân tạo tp Hồ Chí Minh năm 2020.
Với chủ đề trí tuệ nhân tạo và chuyển đổi số, nền tảng và giá trị mới.
Tham dự ngày hội có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, chỉ đạo Đảng bộ Tp Hcm đã tới và tham dự.
Sự kiện được tổ chức nhằm thể hiện quyết tâm trở thành trung tâm của Việt Nam và khu vực về nghiên cứu.
Và triển khai chuyển giao các ứng dụng trí thông minh nhân tạo của thành phố Hồ Chí Minh.
Đồng thời chính thức ra mắt Hội đồng tư vấn chương trình trọng điểm nghiên cứu và phát triển ứng dụng trí tuệ nhân tạo giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Hội đồng tư vấn ứng dụng trí tuệ nhân tạo thành lập bao gồm 18 thành viên là những chuyên gia, nhà khoa học hàng đầu về AI trong và ngoài nước.
Sẽ đóng góp xây dựng chương trình trọng điểm về AI của thành phố giai đoạn hai nghìn hai mươi.
Thành phố cũng là địa phương đầu tiên tổ chức hội thi AI 2020 với hơn 200 đội dự thi ở hai nhóm.
Là giải pháp.
Và thách thức AI.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định sự phát triển của doanh nghiệp công nghệ thông tin truyền thông và hệ sinh thái khởi nghiệp sáng tạo.
Sẽ góp phần thúc đẩy cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 và nền tảng trí thông minh nhân tạo, xây dựng đô thị thông minh hiệu quả hơn.
Từ ngày hội lớn về AI, nhiều hoạt động đã và sẽ được tổ chức như tìm hiểu công nghệ, chuyển đổi số, triển lãm giải pháp và sản phẩm ứng dụng trí thông minh nhân tạo.
Vì mục tiêu chung đưa trí thông minh nhân tạo trở thành công nghệ then chốt phục vụ chuyển đổi số, xây dựng thành phố trở thành đô thị thông minh.